Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giãn cách xã hội thêm 2 tuần kể từ giữa tháng 9 năm 2021.
Người dân trong thành phố vẫn đề cao cảnh giác, thực hiện 5K, tránh tái diễn lây nhiễm trong cộng đồng.
Và trước ngày thí điểm hoạt động theo trạng thái bình thường mới ở quận 7.
Rất ít cửa hàng kinh doanh ăn uống, mặt hàng thiết yếu có động thái hoạt động trở lại.
Xin mời quý vị cùng xem những hình ảnh sau đây.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, tp hcm đã xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ.
Và được thống nhất về tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 2 tuần theo tinh thần chỉ thị 16.
Lý do là nhiều địa phương chưa đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Và tp hcm cần phấn đấu tiếp tục thực hiện giãn cách trong thời gian tới.
Người dân tp hcm tiếp tục giãn cách ở mức độ cao nhằm bảo vệ sự an toàn cho gia đình và khu dân cư.
Giảm số ca nhiễm mới, phân đấu kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đây là cửa hàng bán sữa gần chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh.
Bên trong vẫn bật đèn sáng, nhưng bên ngoài được bọc kín.
Hiệu thuốc trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7 vẫn phong kín để bảo đảm an toàn.
Một lối vào khu dân cư đã được phong tỏa trên đường Bạch Đằng, quận Bình Thạnh.
Phòng khám thú y gần sân bay Tân Sơn Nhất chỉ giao tiếp với khách hàng qua một lỗ nhỏ.
Cụ già ở quận 3 dùng ni lông để quay nơi nghỉ ngơi của mình.
Y tế phường đến tận nhà lấy mẫu xét nghiệm tại đường Lâm Văn Bền, quận 7.
Tại một chốt khai báo điện tử tại quận Bình Thạnh, phần lớn người dân ra đường là đi tiêm vaccine.
Những khu phố nghèo, đông dân cư vẫn còn nhiều ca f.
Người dân mong muốn dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát để cuộc sống trở lại bình thường.
Còn đây là những hình ảnh trên đường Phạm Văn Nghị, phường Tân Phong, quận 7.
Nhiều doanh nghiệp và hộ kinh doanh vẫn đóng cửa, dù trước đó Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được hoạt động theo hình thức bán hàng mang đi từ ngày chín tháng 9.
Nhiều chuỗi cửa hàng lớn như Highland Coffee, Lotteria, The Coffee House không có dấu hiệu cho thấy hoạt động trở lại trong vài ngày tới.
Phía ngoài cửa hàng có hai mặt tiền ở nội khu Hưng Phước 1, quận 7, trở thành nơi nhốt gà, bàn ghế ngổn ngang cùng với rác, lá cây chưa được dọn dẹp.
Trên đường Bùi Đăng Đoàn, quận 7, tp hcm, chỉ duy nhất một quán ăn hoạt động bán mang đi từ vài ngày trước nhưng lượng khách rất ít.
Tôi chưa nghe thông tin sẽ thí điểm hoạt động theo trạng thái bình thường mới.
Cái này phải để hỏi lại phường, chứ qua nay không dám bán cho khách hàng vãng lai.
Nhiều khi mình bán không bị phạt mà khách mua lại bị phạt.
Anh Hoàng Tuấn, chủ quán cơm tấm Tí Mập trên đường Lê Văn Lương cho biết.
Nhiều cửa hàng, siêu thị, nhà hàng ở mặt tiền trung tâm thương mại Crescent Mall và Vivo City trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7, tp hcm vẫn đóng cửa.
Các con đường trung tâm của khu đô thị Phú Mỹ Hưng vắng người qua lại, hầu hết chỉ có shipper hoạt động.
Người dân quận 7 vẫn chưa được di chuyển bằng thẻ xanh, phải trình giấy đi đường, mã QR khai báo y tế để qua các chốt kiểm soát.
Lộ trình bình thường mới của quận 7 là ưu tiên mặt hàng thiết yếu.
Những hộ kinh doanh đường phố trước tiên.
Dự kiến các điều kiện để các cơ sở này hoạt động sẽ là người lao động đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Doanh nghiệp đảm bảo các tiêu chí an toàn, đảm bảo 5K.
Các cơ sở kinh doanh đạt các tiêu chí hoạt động sẽ được gắn bảng.
Hộ kinh doanh xanh, doanh nghiệp xanh.